Chiều nay 23 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Các đại biểu cho rằng đối với nội dung tăng tuổi nghỉ hưu.
Cần có lộ trình cụ thể phù hợp với từng đối tượng trong các ngành nghề khác nhau.
Nhất là ngành nghề mang tính đặc thù, làm việc trong môi trường độc hại, nặng nhọc.
Các đại biểu nhất trí với đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu và cho rằng.
Đây là xu thế tất yếu của sự phát triển trong tương lai.
Vì vậy, phương án 1 được đại biểu cho là khả thi nhất.
Đó là trong điều kiện bình thường là nam nghỉ hưu ở tuổi 62 và nữ là 60.
Lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu đối với nam là 3 tháng trên một năm, nữ là 4 tháng trên một năm.
Tuy nhiên, tại khoản 3 quy định đối với người lao động bị suy giảm khả năng lao động.
Lại làm nghề công việc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Nơi có điều kiện đặc biệt khó khăn có thể nghỉ hưu ở tuổi thấp hơn nhưng không quá 5 tuổi.
Như vậy, những đối tượng đang được nghỉ hưu sớm hơn từ 5 năm đến 10 năm theo Bộ luật Lao động hiện hành.
Nay theo Bộ luật Lao động sửa đổi chỉ được nghỉ hưu sớm hơn không quá 5 tuổi thì vô lý.
Đề nghị cơ quan soạn thảo nghiên cứu những đối tượng nêu trên được nghỉ hưu sớm có thể đến 10 năm.
Tôi nghĩ rằng là cần có cái quy định người lao động trong một số ngành nghề có thể nghỉ trước tuổi hoặc sau tuổi.
Ở mức độ không phải như trong luật 5 năm mà nên khoảng 10 năm.
Để chúng ta vừa có một khoảng rộng như vậy và chúng ta cũng phải xem xét đến những người lao động hiện nay ở nặng nhọc độc hại.
Có thể người ta vẫn có thể nghỉ hưu ở tuổi.
50 52, như vậy là tương đối phù hợp và người ta cũng thể chấp nhận được.
Và nhằm phát huy được cái chuyên môn kỹ thuật cao của những cái lao động mà có năng lực.
Bây giờ 62 rồi có người khoảng 70 tuổi người ta vẫn có thể làm việc được tốt.
Chúng ta có thể tạo điều kiện cái chỗ này để rồi cũng tăng thêm cái.
Nguồn nhân lực lao động.
Và chúng tôi nghĩ rằng là cái nhóm ngành nghề này thì chính phủ phải xây dựng danh mục.
Chi tiết và trình Quốc hội xem xét cụ thể.
Điều chỉnh tuổi nghỉ hưu cần có tầm nhìn dài hạn, lộ trình phù hợp với tăng trưởng kinh tế.
Giải quyết việc làm, thất nghiệp, không gây tác động đến thị trường lao động.
Bảo đảm về số lượng, chất lượng và cơ cấu dân số.
Đề xuất tăng mức tuổi nghỉ hưu hiện nay cũng nhận được rất nhiều ý kiến phản hồi khác nhau.
Với một số lo ngại.
Lo ngại thứ nhất là nếu tăng tuổi nghỉ hưu thì hạn chế cơ hội tiếp cận việc làm của người lao động trẻ.
Tạo điều kiện cho một số cán bộ cố vị dài hơn.
Thứ hai, nếu kéo dài tuổi nghỉ hưu sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của người lao động.
Trong một số ngành nghề độc hại, nguy hiểm.
Về tuổi nghỉ hưu, tôi đồng ý với phương án 1 của dự thảo.
Nhưng có sửa đổi.
Sửa đổi thứ nhất là người lao động nữ thì tuổi nghỉ hưu chính thức nên là 58 tuổi.
Vì vấn đề là thể lực, là thể chất và vấn đề là thiên chức.
Trường hợp đặc biệt thì được nghỉ sớm, nhưng mà tối đa là đến 10 năm chứ không phải là 5 năm.
Và còn kéo dài thì không quá 5.
dự thảo bộ luật lao động sửa đổi lần này cũng đề xuất tăng thêm ngày nghỉ

xin chào tất cả các dân chung nhé
còn nếu các dân chung nhé là những giống giống giống như thế này

dùng lời trang tính
quen vui và ủng hộ

nếu bạn muốn mời quý vị nghe

xin chào tất cả các dân chung nhé